Cũng trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh dự án luật căn cước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình thêm một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá cao Bộ Công an thời gian qua quyết liệt chỉ đạo cấp thẻ căn cước và xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các ý kiến cũng tán thành với sự cần thiết ban hành luật và nhiều nội dung trong dự thảo luật.
Giải trình thêm xung quanh một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, dự thảo luật tương đồng với pháp luật của nhiều nước trên thế giới.
nhất là các quốc gia phát triển và phù hợp với quy định của hiến pháp, không xung đột với các luật khác.
Đa số ý kiến nhất trí với tên gọi là luật căn cước nhằm đảm bảo tính bao quát, đầy đủ, phù hợp với phạm vi điều chỉnh.
Đối tượng áp dụng của luật, việc cấp giấy chứng nhận căn cước.
Một số đại biểu có ý kiến đề nghị làm rõ điều kiện, đối tượng được cấp giấy chứng nhận căn cước.
Hoặc cân nhắc việc cấp thẻ căn cước tạm thời đối với người gốc Việt Nam.
Về việc tích hợp thông tin vào thẻ căn cước, hiện công dân có nhiều loại giấy tờ khác nhau.
Gây khó khăn nhất định cho công dân trong bảo quản, sử dụng, nhất là trong thực hiện các thủ tục hành chính, sử dụng các tiện ích, dịch vụ công.
Về thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước, kết nối, chia sẻ và khai thác.
Thông tin. Nhiều đại biểu nhất trí với quy định về việc bổ sung, mở rộng thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, cơ sở dữ liệu về căn cước, đây là yêu cầu tất yếu để phục vụ cho xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Bên cạnh đó, có một số ý kiến đề nghị quy định rõ thẩm quyền khai thác, cập nhật thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ tiếp thu đầy đủ các ý kiến, rà soát, điều chỉnh, hoàn thiện dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.